Tổng cục Thống kê vừa cho biết trong 2 tháng đầu năm, mặc dù hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam.
Chịu ảnh hưởng tiêu cực bởi dịch COVID-19, thế nhưng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước ước tính.
Vẫn đạt 74 tỷ usd, tăng 2,4% so với cùng kỳ năm trước.
Theo Tổng cục Thống kê, mặc dù hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam đang chịu ảnh hưởng tiêu cực.
Bởi dịch Covid-19, nhưng trong tháng 2 năm 2020, nhờ Samsung đẩy mạnh xuất khẩu sản phẩm phiên bản mới.
Nên xuất nhập khẩu 2 tháng đầu năm nay giữ được xu hướng tăng so với cùng kỳ năm trước.
Theo đó, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu tháng 2 năm 2020 ước tính đạt 18,6 tỷ usd, tăng 1,5% so với.
Tháng trước. Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt 5,1 tỷ usd, giảm 19,6.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô đạt 13,5 tỷ usd, tăng 12,6.
So với cùng kỳ năm trước, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu tháng 2 năm 2020 tăng 34.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước tăng 39.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô tăng 32.
Tính chung 2 tháng đầu năm 2020, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt 36,92 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,4% so với cùng kỳ năm trước.
Cũng theo Tổng cục Thống kê, cán cân thương mại hàng hóa tháng 1 năm 2020 nhập siêu 276 triệu usd.
Tháng 2 ước tính xuất siêu 100 triệu đô la Mỹ.
Tính chung 2 tháng đầu năm 2020, cán cân thương mại hàng hóa ước tính nhập siêu 176 triệu
Trong đó khu vực kinh tế trong nước nhập siêu 3,94 tỷ usd.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô xuất siêu 3,76 tỷ usd.